Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 45 để cho ý kiến vào chương trình mục tiêu quốc gia.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao nỗ lực của chính phủ.
Trong việc xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia trong giai đoạn mười năm.
Tuy nhiên, mục tiêu tổng quát chưa rõ điểm nhấn, các điểm, các giải pháp triển khai.
Nhất là các giải pháp về tài chính.
Theo một số thành viên ủy ban, cần đa dạng hóa các nguồn lực.
Cụ thể hóa triển khai để bảo đảm tính khả thi.
Chính phủ cần khẩn trương ban hành bộ tiêu chí phân định vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Theo trình độ phát triển làm cơ sở xác định phạm vi, đối tượng, địa bàn đầu tư của chương trình mục tiêu quốc gia.